Tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin thêm về một số diễn biến gần đây ở khu vực Biển Đông.
Trả lời một số câu hỏi của phóng viên báo chí trong nước, quốc tế về hoạt động của nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc ở khu vực Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng một lần nữa khẳng định quan điểm của Việt Nam.
Liên quan đến hoạt động của nhóm tàu Hải Dương 8 thì theo các cái cơ quan chức năng của Việt Nam cho biết thì nhóm tàu Hải Dương 8 của Trung Quốc lại tiếp tục mở rộng hoạt động tại vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam, vi phạm nghiêm trọng quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam, được xác định phù hợp với các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 19.